Ủy ban Nhân dân tp Hcm chỉ đạo học sinh lớp 12, cả giáo dục phổ thông và giáo dục thường xuyên.
Nghỉ học đến hết ngày 8 tháng 3 năm 2020.
Học sinh mầm non và phổ thông, kể cả giáo dục thường xuyên từ lớp 1 đến lớp 11.
Cùng học viên các trung tâm tinh học ngoại ngữ, cơ sở dạy thêm, giáo dục kỹ năng sống.
Nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3 năm 2020.
Riêng học sinh, sinh viên, học viên khối giáo dục nghề nghiệp nghỉ học đến hết tháng 3 năm 2020.
Sau các mốc thời gian nói trên, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp với Sở Y tế, cập nhật diễn biến phòng chống dịch COVID-19, tham mưu phương án về việc đi học của học sinh.
Đồng thời hướng dẫn các cơ sở giáo dục đảm bảo tiến độ thực hiện chương trình theo quy định.